Nói về các cái bệnh mãn tính hay là còn gọi là các bệnh mãn tính không lây.
Thì nó liên quan rất là chặt chẽ đến chế độ ăn uống.
Và đối với các bệnh nhiễm trùng thì chúng ta thường có thể sử dụng vaccine.
Hoặc thậm chí chúng ta có thể sử dụng kháng sinh.
Để chúng ta có thể là làm công cụ phòng chống bệnh.
Nhưng mà đối với các cái bệnh mãn tính không lây.
Thì có lẽ cái công cụ phòng chống bệnh, cái vaccine tốt nhất cho các bệnh mãn tính không lây.
Đó là một chế độ dinh dưỡng hợp lý và một cái chế độ vận động phù hợp.
Thì trước hết nói về cái chế độ dinh dưỡng của người Việt Nam.
Mà ảnh hưởng liên quan đến các bệnh mãn tính không lây.
Thì một cái điều đầu tiên chúng tôi muốn nói là.
Chúng ta hiện giờ người Việt chúng ta đang ăn mặn.
Và cái việc mà cung cấp muối hàng ngày của chúng ta bây giờ.
Là mỗi ngày mỗi người chúng ta cung cấp khoảng xấp xỉ vào khoảng gần 10 gam muối.
Trong khi đó, khuyến cáo của Y tế thế giới chỉ có là dưới 5 gam muối.
Như vậy chúng ta đang ăn vượt quá, vượt gấp đôi so với lượng muối khuyến nghị.
Và lượng muối gia tăng.
Thì sẽ làm tăng cái áp lực thẩm thấu.
Làm tăng lên cái áp lực đối với giữ nước lại trong lòng mạch.
Và chính điều đó sẽ làm tăng huyết áp.
Và huyết áp lại là một trong những nguyên nhân gây đột quỵ.
Như là Phó Giáo sư Tạ Mạnh Cường đã vừa trình bày.
Cái yếu tố thứ hai, đối với người Việt ăn tiêu thụ.
Thực phẩm không có lợi trong bữa ăn hàng ngày.
Đó là chúng ta ăn ít rau.
Rõ ràng chúng ta không thiếu rau.
Nhưng mà hiện nay có tới 31% phụ nữ.
Và có tới 25% nam giới.
Là bữa ăn chúng ta.
Không cung cấp đủ rau hàng ngày.
Thì thực sự điều ấy.
Nữ lại còn ăn ít rau hơn cả nam.
Thế thì ở đây thực sự điều ấy nó đem đến.
Một cái chế độ ăn là không có đủ.
Cái lượng rau để chúng ta đào thải.
Các cái chất cặn bã hàng ngày.
Không có đủ rau xanh để cung cấp vitamin và chất khoáng.
Không có đủ rau xanh để cung cấp chất xơ.
Để quét cái lượng cholesterol thừa.
Và chính vì vậy nó liên quan rất nhiều.
Đến những bệnh ung thư đại trực tràng.
Và thứ hai nữa là liên quan đến những bệnh lý về tim mạch.
Một cái thói quen thứ ba của người Việt nữa.
Đó chính là thói quen.
Mà tiêu thụ rượu.
Thì trong ngày hôm qua có tới 77.
Nam giới chúng ta uống rượu bia.
Trong đó có tới 44.
Là uống rượu bia ở mức có hại.
Tức là vượt quá cái mức mà an toàn.
Đối với sức khỏe.
Mà mỗi ngày, mỗi ngày chúng ta làm như vậy.
Thì rõ ràng là ảnh hưởng vô cùng lớn đối với sức khỏe.
Và chính vì vậy có lẽ cái.
Dù cái tuổi thọ của người Việt tăng lên là.
Là hơn 73 tuổi.
Trung bình là hơn 73 tuổi.
Nhưng mà đối với cái tuổi thọ của nam giới.
Vẫn thua chị em phụ nữ.
Vào khoảng 5 năm tuổi.
Cho cái tuổi thọ trung bình.
Và một cái lý do nữa.
Mà liên quan đến một cái chế độ ăn.
Ảnh hưởng đến sức khỏe.
Đặc biệt là các bệnh mãn tính không lây.
Đó chính là một cái thói quen mà thích ăn ngọt.
Và hiện nay chúng ta trong cái công nghệ.
Thực phẩm phát triển thì.
Tạo ra rất là nhiều cái sản phẩm chế biến sẵn.
Và người Việt chúng ta.
Thì một thời không có đồ ngọt.
Một thời thèm cân đường hộp sữa.
Thì đến bây giờ chúng ta ăn những cái thực phẩm.
Chế biến sẵn đó nhiều.
Làm cho cái tốc độ gia tăng.
Rối loạn dung nạp glucose máu.
Và dẫn đến một số các cái bệnh mãn tính không lây.
Đặc biệt là liên quan đến đái tháo đường.
Thì cái tốc độ gia tăng đái tháo đường của chúng ta.
211% sau một cái thời gian.
Sau thời gian chỉ vào khoảng 10 năm.
Thì thực sự là một tốc độ gia tăng rất là nhanh chóng.
Thế rồi liên quan đến.
Ít hoạt động thể lực.
Thì phụ nữ ít hoạt động thể lực nhiều hơn.
So với nam giới.
Và cái chúng ta mà.
Đã ăn không hợp lý rồi.
Lại thêm kết hợp vào đó.
Là một cái chế độ.
Vận động thể lực chưa có.
Một cái tích cực, tại chúng ta cũng cứ nghĩ là.
Làm nhiều thì mệt, làm nhiều là khổ.
Thì mới phải làm nhiều, sướng thì phải ít làm.
Nhưng mà thực ra thì đấy là một quan niệm.
Chưa đúng về cái vấn đề hoạt động thể lực.
Cho nên chúng ta chưa dành thời gian.
Cho cái hoạt động thể lực mỗi ngày.
Thì cái điều mà hoạt động thể lực chưa đủ này.
Chế độ dinh dưỡng chưa hợp lý.
Thì điều đó dẫn đến những cái.
Vấn đề về các cái bệnh mãn tính không lây.
Mà nó gia tăng khá nhiều.
Trong thời gian vừa rồi.
Và một vấn đề nữa.
Cái phần gia tăng.
Các cái bệnh mãn tính không lây.
Tốc độ gia tăng nhanh là cũng một phần.
Chúng ta chịu hậu quả.
Của một thời đói kém, của một thời.
Chúng ta nghèo khó của một thời.
Dinh dưỡng thuở ấu thơ không được đầy đủ.
Và đến hôm nay khi mà.
Tiền có, các cái thực phẩm sẵn có.
Thì chúng ta lại thiếu kiến thức.
Về dinh dưỡng và thiếu cái.
Cái thời gian, thiếu ý chí.
Thiếu cái việc mà chúng ta.
Quan tâm đến chính bản thân mình.
Và chính điều ấy làm cho các cái bệnh mãn tính.
Gia tăng một cách nhanh chóng.
Đặc biệt là.
Sau tuổi 50.